Đêm ngày 19 tháng 10, trong khi tuần tra kiểm soát, công an huyện Mộc Châu của tỉnh Sơn La.
Phát hiện một nhóm gồm 10 thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô, xe gắn máy chạy tốc độ cao.
Không đội mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng, gây dối trật tự công cộng, nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Ngay sau khi phát hiện nhóm thanh niên, đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Mộc Châu đã tổ chức lực lượng chốt chặn bắt giữ.
Các quái xế bị bắt đều trong độ tuổi còn rất trẻ.
Nhóm thanh niên thiếu niên khai báo thành lập một nhóm chat trên Facebook để thông báo thời gian, địa điểm tổ chức đua xe.
Quay clip để đăng tải lên mạng xã hội. Thời gian hoạt động của các đối tượng vào đêm hoặc dạng sáng.
Thông tin từ Bộ Y tế, đến ngày 18 tháng 10 năm 2021, Bộ Y tế đã phân bổ 69 đợt vaccine với tổng số hơn 95 triệu liều vaccine phòng chống dịch COVID-19.
Cả nước đã tiêm trên 65,7 triệu liều.
chiều tối ngày hai mươi tháng mười
Cả nước ghi nhận 3.646 ca mắc mới COVID-19, trong đó thì có 11 ca nhập cảnh và 3.635 ca ghi nhận trong nước.
Còn tại Hà Nội, tính từ 18 h ngày 19 tháng 10 đến 18 h ngày 20 tháng 10.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 9 ca dương tính với SARS-CoV-2, đều là những ca đã được cách ly.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.